Thưa quý vị, hai cơ sở sản xuất những món ăn đặc sản của thành phố Đà Nẵng như nem chua rán, gà xông khói.
Được nhiều người dân và du khách ưa thích, có nhiều sai phạm trong khâu sản xuất, chế biến thực phẩm.
Đây là kết luận của Công an quận Liên Chiểu, thành phố Đà Nẵng sau khi tiến hành kiểm tra đột xuất.
Đội cảnh sát kinh tế môi trường công an quận Liên Chiểu bất ngờ ập vào kiểm tra cơ sở sản xuất.
Chế biến nem chua rán đóng tại khu đô thị Phước Lý, phường Hòa Minh.
Lúc này cơ sở đang thực hiện các công đoạn sản xuất, chế biến nhưng vi phạm về vệ sinh an toàn thực phẩm.
Như người trực tiếp thực hiện các công đoạn sơ chế không đội mũ, không đeo khẩu trang, tiếp xúc trực tiếp với thực phẩm.
Dụng cụ thu gom chất thải rắn cũng không có nắp đậy, cống rãnh thoát nước bị ứ đọng, không được che đậy kín.
Cơ sở này sản xuất nem chua rán và bỏ xỉ cho các quán ăn vặt đặc sản tại thành phố Đà Nẵng.
Tiếp đó chiều cùng ngày, Công an quận Liên Chiểu kiểm tra cơ sở sản xuất gà sông khói tại đường Hoàng Văn Thái, phường Hòa Khánh Bắc.
Cơ sở này cũng vi phạm các lỗi như người tiếp xúc trực tiếp với thực phẩm, không có các dụng cụ bảo hộ theo quy định.
Thùng rác không có nắp đậy, cống rãnh thoát nước lộ thiên.
Hiện hai cơ sở sản xuất nem chua rán và gà sông khói đã bị lập biên bản, củng cố hồ sơ xử lý theo quy định.
Mới đây, Công an huyện Mỹ Đức, Hà Nội cho biết đã lập biên bản xử lý nhiều trường hợp cò mồi.
Treo kéo khách và xin tiền đò của du khách đi tham quan vãn cảnh chùa Hương.
Từ công tác nắm tình hình địa bàn và thông tin người dân phản ánh trên mạng xã hội.
Từ ngày mười đến ngày 17 tháng 2, Công an huyện Mỹ Đức đã phát hiện và lập biên bản xử lý 22 trường hợp.
Có hành vi trèo kéo khách, phạt số tiền hơn 15 triệu đồng. Trường hợp người dân đi xe máy.
Bám đuôi mời chào du khách đi đò chùa Hương.
Ở dọc các tuyến đường dẫn vào khu di tích quốc gia đặc biệt quần thể Hương Sơn.
Đã phát hiện một trường hợp là TH, trú tại xã Hương Sơn, huyện Mỹ Đức.
Là lái đò có hành vi xin tiền khách đi đò, đồng thời bắt quả tăng bốn trường hợp lái xuồng đò vi phạm.
Sử dụng đò gắn bình ắc quy chở khách trái quy định của Ban tổ chức Di sản Quốc gia đặc biệt quần thể Hương Sơn.
Tạm giữ một xuồng, năm bình ắc quy và yêu cầu bốn trường hợp trên ký cam kết không tiếp tục tái phạm.
Cụ thể, đối với khách đi đò tham quan chùa Hương sẽ được ban tổ chức bán vé với giá niêm yết.
Tại các điểm bán vé là 130.000 đồng, bao gồm 80.000 đồng tiền đò và 5.000 đồng tiền vé thắng cảnh.
Khi mua vé này, du khách sẽ không phải trả thêm các phí khác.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
Tiếp tục với thông tin bắt giữ tội phạm ma túy.
Một thời gian theo dõi, vào tối ngày hôm qua, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an thành phố Đà Nẵng.
Đã phối hợp với các đơn vị có liên quan bắt quả tang Lê Văn La, trú tại thành phố Hội An, tỉnh Quảng Nam.
Đang vận chuyển trái phép chất ma túy giá trị gần 2 tỷ đồng.
Khám xét khẩn cấp xe taxi do La điều khiển, công an thành phố phát hiện 3 kg kentamin được ngụy trang.
Trong những túi trẻ khô. La khai nhận làm nghề lái taxi và được một người thuê vận chuyển ma túy.
Với giá từ 2 triệu đồng trở lên tùy vào số lượng của chuyến hàng.
Trong chuyến hàng lần này, Lê Văn La liên hệ với một đối tượng chưa rõ lai lịch tại Quảng Trị.
Để lấy ma túy về Quảng Nam và chọn Đà Nẵng làm nơi giao dịch.
Tuy nhiên đã bị công an thành phố phát hiện bắt giữ.
Trong khi đó tại Lào Cai, hai đối tượng mua bán trái phép 4 bánh heroin vừa bị lực lượng.
Thuộc phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Lào Cai phát hiện bắt giữ.
Vào khoảng 14 h 35 phút ngày 19 tháng 2, phát hiện hai đối tượng điều khiển xe gắn máy.
Trên xe có chở một bao tải.
Có nhiều biểu hiện nghi vấn nên lực lượng công an đã tiến hành mật phục truy đuổi bắt giữ thành công.
Hai đối tượng gồm Vàng A Cú và Vàng A Súa cùng chú tại huyện Nậm Pồ, tỉnh Điện Biên.
Tang vật thu giữ tại hiện trường là 4 bánh heroin, một xe gắn máy cùng một số tài liệu có liên quan.
Tại cơ quan cảnh sát điều tra, Vàng A Cú khai nhận do cần tiền để tiêu xài cá nhân.
Cú đã rủ anh trai và Vàng A Súa đi mua 4 bánh heroin với giá 80 triệu đồng một bánh.
Sau đó mang xuống Lào Cai để bán cho một người đàn ông.
Không rõ lai lịch với giá 120 triệu đồng một bánh. Cú hứa sẽ cho Súa 50 triệu đồng sau khi giao dịch thành công.
Khi đi đến địa phận phường Ô Quý Hồ, thị xã Sapa thì bất ngờ bị lực lượng công an kiểm tra bắt giữ.
Vì sự bất cẩn, quên tắt khóa từ, một người dân trú tại quận Cẩm Lệ, thành phố Đà Nẵng.
Đã bị kẻ gian lợi dụng trộm cắp xe máy để trước cửa nhà giá trị gần 100 triệu đồng.
Sau 2 ngày vào cuộc, đội cảnh sát hình sự.
Công an quận Cẩm Lệ, thành phố Đà Nẵng đã truy xét và bắt giữ thành công đối tượng gây ra vụ trộm nói trên.
Thu hồi được tài sản trả lại cho bị hại.
Cho đến bây giờ, chị Đặng Thị Quý, 29 tuổi, trú phường Hòa Phát, quận Cẩm Lệ, thành phố Đà Nẵng.
Vẫn chưa quên cảm giác hụt hẫng khi phát hiện chiếc xe máy SH trị giá gần 100 triệu đồng của mình không cánh mà bay.
Trình bày với cơ quan công an vào tối ngày 15 tháng 2, khi chị vừa dựng xe trước nhà nhưng quên không tắt khóa từ.
Thì quay ra chiếc xe đã bị mất.
Sau khi nghe tiếng rú ga bất thường thì em chạy ra và em phát hiện ngay là đã bị trộm lấy mất chiếc xe của mình.
Lúc đó thì em khá là hoang mang.
Và sau đó thì em đã nhanh chóng báo cho tổ trưởng và tổ trưởng đã liên hệ cơ quan công an.
Mặc dù mình vẫn hy vọng vào các anh công an, nhưng mà tất nhiên là cái tâm trạng của mình lúc đó mình cũng không nghĩ là sẽ thu hồi được.
Thông tin về vụ trộm cắp xe máy nhanh chóng được đội cảnh sát hình sự công an quận Cẩm Lệ tập hợp nhận định.
Khó khăn lớn nhất lúc này là thời điểm vụ việc xảy ra vào đêm tối, rất ít manh mối còn lại tại hiện trường.
Lực lượng cảnh sát hình sự của công an quận đã ngay lập tức và tiến hành tiếp cận về hiện trường và xác nhận thông tin ban đầu.
Và từ đó anh em đã chia nhau ra tiến hành truy xét.
Vì thực tế là vụ việc là không có người chứng kiến.
Anh em đã theo dõi những đối tượng nghi vấn và khoanh vùng những đối tượng trong vòng 2 ngày trời để mà tiến.
Hành mật phục và làm việc làm rõ và xác định khi xác định rõ nhân thân của đối tượng.
Thì đội hình sự công an quận Cẩm Lệ đã tiến hành mời đối tượng về làm việc.
Và qua đấu tranh làm việc thì đối tượng đã khai nhận về hành vi phạm của mình.
Đó là Lê Kỳ Đức, 32 tuổi, trú phường Hòa Phát, quận Cẩm Lệ, thành phố Đà Nẵng.
Vốn đang trong thời gian chờ thi hành án về tội trộm cắp tài sản.
Nhưng Đức vẫn ngựa quen đường cũ, lợi dụng.
Khi người dân sơ hở thì thực hiện việc chiếm đoạt tài sản.
Lấy được xe máy về không khởi động được nên Đức đã liên hệ với một người trên mạng xã hội Facebook để hẹn mở khóa.
Đức thỏa thuận đưa xe máy trộm được cho người này để đổi lấy 3 triệu đồng tiền mặt.
Toàn bộ số tiền có được Đức dùng để trả nợ và tiêu xài cá nhân.
Thấy cái xe nó cũng dừng y như vậy mà khóa nó vẫn bật đèn nó vẫn sáng.
Mà thấy để miết cũng đi thấy để miết cũng mấy tiếng đồng hồ.

Định lấy cái ngồi lên cái đề máy chạy đi thôi.
Qua đây công an quận Cẩm Lệ cũng mong muốn bà con mình là nâng cao hơn tinh thần cảnh giác.
Không tạo điều kiện cho đối tượng thực hiện hành vi phạm tội, góp phần đảm bảo hơn tình hình an ninh trật tự địa phương.
Bị mất tài sản rồi tìm lại được đối với chị Quý là một niềm hạnh phúc.
Có ở trong hoàn cảnh của chị mới thấy hết được sự tận tâm nhiệt tình của lực lượng công an vì sự bình yên cho người dân.
Thưa quý vị, Sở Giao thông Vận tải tp Hcm cho biết.
Vừa nhận được văn bản của Bộ Giao thông Vận tải về việc tạo điều kiện thuận lợi cho hành khách đi và đến tại cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất.
Trong đó đề nghị các đơn vị kiểm soát chặt chẽ, không để xảy ra tình trạng chèo kéo bắt chẹt khách.
Lãnh đạo Bộ Giao thông Vận tải chỉ đạo Cục Hàng không Việt Nam, Tổng công ty Cảng hàng không Việt Nam.
Cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất bố trí hợp lý cho các phương tiện vào đón trả khách.
Tổ chức các làn đón trả khách trong nhà xe phù hợp khi có lượng khách tăng.
Phân luồng khách chờ đón xe đảm bảo an ninh trật tự.
Kiểm soát chặt chẽ không để xảy ra hiện tượng chèo kéo bắt chẹt khách trong nhà xe và trong địa bàn khu vực cảng hàng không.
Đồng thời sắp xếp tăng thêm diện tích bãi đổ dành cho xe chờ.
Nhằm đảm bảo số lượng phương tiện, đáp ứng nhu cầu đi xe của hành khách tại sân bay.
Tổ chức cho xe buýt chờ đón trả khách tại ga đến quốc nội.
Có phương án kết nối di chuyển bằng phương tiện giữa ga quốc nội và ga quốc tế.
Để tạo điều kiện thuận lợi cho hành khách.
Tăng cường việc ứng dụng công nghệ hỗ trợ hoạt động điều tiết giao thông trong khu vực cùng cảng hàng không.
Cục Hàng không Việt Nam được giao chỉ đạo cảng vụ hàng không miền Nam.
phối hợp với Sở Giao thông Vận tải tp hcm và lực lượng chức năng.
Tăng cường thực hiện công tác kiểm tra giám sát, xử lý vi phạm.
Đảm bảo việc thực hiện đúng quy định dừng đổ xe tại khu vực cảng hàng không.
Thực hiện mục tiêu kéo giảm ủng tắc và tai nạn giao thông từ 5 đến 10% so với năm 2021.
Ngay sau kỳ nghỉ Tết Nguyên đán 2022, Cảnh sát giao thông tp hcm.
Đã liên tục mở các đợt ra quân kiểm tra xử lý vi phạm nồng độ cồn.
Lưu thông đường cấm giờ cấm, xe cũ nát, xe tự chế chở hàng cồng kềnh.
Trong sáng nay 20 tháng 2, đội cảnh sát giao thông An Sương.
Thuộc phòng cảnh sát giao thông đường bộ đường sắt công an tp hcm.
Mở chuyên đề xử lý các phương tiện xe cơ giới ba bánh.
Và xe thô sơ từ 3 đến 4 bánh lưu thông trên địa bàn.
Tại khu vực cửa ngõ chợ đầu mối nông sản Hóc Môn.
Lực lượng cảnh sát giao thông phát hiện nhiều trường hợp xe cơ giới ba bánh.
Và xe thô sơ từ 3 đến 4 bánh lưu thông qua khu vực.
Sau khi kiểm tra, tổ công tác tiến hành lập biên bản tạm giữ nhiều phương tiện vi phạm.
Cụ thể, thanh niên này chở những thanh nhôm dài tới chục mét.
Điều khiển xe bằng một tay, tay còn lại dùng để vịn những thanh nhôm trên vai.
Và đã không cung cấp được giấy đăng ký xe, không có giấy phép lái xe.
Không biển kiểm soát, phần đầu xe cũng không có đèn.
Bên cạnh đó còn có trường hợp xe cũ tự chế thêm phần sau để chở và đậu bán hàng.
Đáng nói đây là lần thứ hai người này bị xử lý vi phạm lấn chiếm lòng đường.
Và sử dụng xe tự chế không đảm bảo kỹ thuật an toàn.
Lần trước sau khi bị tịch thu phương tiện.
Người này lại tiếp tục sử dụng xe chế như thế này để hành nghề buôn bán rong.
Lý giải cho vi phạm của mình, người này cho biết cũng rất áy náy.
Khi biết dừng xe lòng đường gây ủng tắc giao thông nhưng vì mưu sinh nên chấp nhận bị phạt.
Được biết, hầu hết các loại xe cơ giới ba bánh và xe thô sơ từ 3 đến 4 bánh.
Lưu thông trên đường đều được người dân sử dụng với mục đích kiếm sống.
Chủ nhân của các phương tiện này đều là những người lao động nghèo.
Khi bị cảnh sát giao thông kiểm tra, hầu hết các chủ xe không xuất trình được giấy tờ hợp lệ.
Mặt khác, do đây là xe tự chế nên không có đầy đủ các bộ phận như gương, đèn tín hiệu.
Để đảm bảo trật tự an toàn giao thông, lực lượng chức năng vẫn xử lý tạm giữ các phương tiện vi phạm theo pháp luật.
Từ đầu năm 2022 đến nay, các đội trạm thuộc phòng cảnh sát giao thông đường bộ đường sắt công an tp hcm.
Tăng cường xử lý các phương tiện xe cơ giới ba bánh và xe thô sơ từ 3 đến 4 bánh lưu thông trên địa bàn.
Đây là giải pháp nhằm hạn chế số lượng xe vi phạm, góp phần đảm bảo trực tự an toàn giao thông trên toàn thành phố.
Liên quan đến ổ dịch Covid-19 vừa được phát hiện tại một tu viện quận Gò Vấp, thành phố Hồ Chí Minh.
Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tp Hcm HCDC cho biết đã nhanh chóng triển khai biện pháp kiểm soát lây nhiễm.
Và hiện thì chùm ca nhiễm đã được kiểm soát.
Theo đó, xuất phát từ trường hợp một F là học sinh đang lưu trú tại một tu viện ở phường 5 quận Gò Vấp.
Ngành y tế lấy mẫu xét nghiệm tất cả người ở tu viện này.
Kết quả phát hiện 54 ca dương tính, nhận thấy có sự lây nhiễm tại đây thông qua việc sinh hoạt thể.
Thao học tập.
Ủy ban nhân dân phường cùng trạm y tế phường đã kiểm tra hướng dẫn cách chăm sóc điều trị cho f.
Theo dõi F1 đảm bảo các quy định phòng chống dịch.
Hiện chùm ca nhiễm này được khoanh vùng, đa số các em đều đã tiêm 2 ba mũi vaccine phòng covid mười chín.
Tình trạng sức khỏe ổn định.
Tuy nhiên, Ủy ban nhân dân quận Gò Vấp khuyến cáo mọi tổ chức doanh nghiệp, cơ sở sản xuất.
Kinh doanh, dịch vụ và mỗi gia đình, người dân không chủ quan với dịch bệnh.
Luôn tuân thủ thực hiện các biện pháp phòng dịch 5K và tiêm đủ liều vaccine covid mười chín.
Từ đó thích ứng an toàn trong điều kiện bình thường mới.
Trong sáng nay 20 tháng 2, Cục Quản lý Thị trường Tp Hcm đã tổ chức đoàn khảo sát các cây xăng trên địa bàn.
Buổi khảo sát với mục đích là nắm bắt tình hình kinh doanh xăng dầu.
Các cây xăng thiếu hụt xăng dầu như thế nào để có báo cáo lên Tổng cục Quản lý thị trường.
Theo ghi nhận, tại thời điểm kiểm tra cây xăng ở số 69/10 X Phạm Văn Chiêu.
Phường 14 quận Gò Vấp, phía trước treo bảng hết xăng. Cửa hàng treo biển công ty trách nhiệm hữu hạn.
Thương mại dịch vụ Biên Khoa có logo của nhà phân phối xăng dầu Mi Bách. Đoàn kiểm tra đã yêu cầu cửa hàng.
Mở hầm chứa nhiên liệu để kiểm tra thực tế. Tại các bồn chứa đều cho thấy lượng xăng còn ít, đã gần cạn.
Đáy bồn. Theo cửa hàng cho biết, mỗi bồn chỉ còn khoảng 100-200 lít nên không thể bơm lên được để bán cho khách.

cây săn có hai người đứng bán nhưng do một người phải đi ăn sáng nên chỉ còn một người không bán
kịp cho khách cây săn có hai người đứng bán nhưng do một người phải đi ăn sáng nên chỉ còn một người không bán kịp cho khách
Người phụ trách cây xăng này cho biết, cây xăng có hai người đứng bán, nhưng do một người phải đi ăn sáng nên chỉ còn một người không bán kịp cho khách.
Nhiều người đổ xăng ở đây cho biết những cây xăng trong khu vực có điểm không bán hàng.
Còn điểm bán thì giới hạn số lượng cho mỗi lần đổ xăng cho khách là 40.000 đồng.
Các cơ quan quản lý thị trường không chỉ Thành phố Hồ Chí Minh mà toàn bộ lực lượng quản lý thị trường toàn quốc.
Là đã tăng cường công tác kiểm tra, giám sát thường xuyên tại tất cả các cây xăng.
Và mọi hành vi vi phạm theo quy định pháp luật là chúng tôi sẽ lập tức xử lý nghiêm.
Đồng thời là báo cáo với cả các cơ quan cấp trên để có cái việc kiểm soát, quản lý, đánh giá đúng thực trạng.
Toàn bộ hệ thống xăng dầu, bởi vì hệ thống xăng dầu nó có mối liên kết chặt chẽ với nhau.
Và có những cái trách nhiệm liên thông với nhau. Cho nên là cái việc phản ánh đúng thực trạng.
Tại từng thời điểm trong ngày là được rất quan tâm, phối hợp với Sở Công Thương.
Để đảm bảo báo cáo tình hình cung cầu để Bộ Công Thương có kịp thời chỉ đạo.
Tình hình từng địa bàn một trên phương diện toàn quốc.
Thời gian sắp tới, Cục Quản lý thị trường tp hcm chỉ đạo các đội quản lý thị trường.
Ở các quận quyện trên địa bàn thường xuyên giám sát các cây xăng.
Hàng ngày đều có báo cáo để xử lý kịp thời, tránh tình trạng các cây xăng ghim hàng.
Chợ tăng giá hoặc đẩy giá cao hơn so với quy định.
Những ngày gần đây, lượng hành khách đã dần ổn định khi học sinh sinh viên.
Bắt đầu trở lại trường.
Ngành vận tải hành khách công cộng tp hcm sẽ tập trung vào nhóm đối tượng hành khách này.
Mà điều tiết kết nối các tuyến xe buýt mới tới tận trường học, ký túc xá.
Để thuận tiện cho việc đi học, đi lại học tập của các em.
Những ngày này, tuyến xe buýt số 8 từ làng Đại học Quốc gia tp Thủ Đức.
Kết nối trực tiếp với trường Đại học Sư phạm Kỹ thuật Tp hcm.
Đang thu hút rất đông các em sinh viên lựa chọn di chuyển đến trường.
Đây là một trong những tuyến xe buýt được Trung tâm Quản lý Hành khách Công cộng Tp hcm.
Mới khôi phục hoạt động trở lại, tạo điều kiện thuận lợi cho sinh viên.
Nhất là các tân sinh viên thuận lợi tới trường.
Hầu hết sinh viên thì sẽ di chuyển đến trường bằng xe buýt.
Đặc biệt là các sinh viên ở làng đại học nữa.
Nên là trước khi mà xe buýt nghỉ trong một khoảng thời gian dài.
Thì có nhiều bạn không có sử dụng phương tiện đi lại là xe buýt được.
Nên sẽ phải thay thế bằng xe công nghệ hoặc là đi bộ.
Thì em thấy điều đó khá là bất tiện.
Hiện nay thì khi mà xe buýt hoạt động trở lại bình thường thì em thấy thiết thực cho các bạn sinh viên.
Em thấy thì xe buýt, tuyến xe buýt mở lại để đi lên trường đại học thì nó khá là cần thiết.
Bởi vì có những học sinh phải đi rất là xa để tới được.
Thì xe buýt là phương tiện là nó vừa rẻ vừa tiện lợi để khi mà lên trường đại học.
Còn em thấy dịch thì em nghĩ là mọi người đều đã tiêm vaccine đủ rồi.
Thì khả năng lây nhiễm nó sẽ ít.
Và công tác phòng chống dịch trên đây cũng khá là tốt.
Bãi xe trống chỗ có nghĩa là nhiều xe buýt đã vận hành trở lại.
Sau Tết Nguyên Đán, khi người dân từ các tỉnh thành quay lại tp hcm học tập làm việc.
Nhất là đối tượng học sinh sinh viên bắt đầu đi học trở lại.
Sản lượng xe buýt cũng đã dần phục hồi và tăng trưởng rõ rệt.
Có khách, có việc làm, điều này giúp cho tài xế doanh nghiệp có thu nhập trở lại.
Mình hoạt động lại lại như lúc trước mà.
Mình rất là vui chứ.
Xã viên của.
Hợp tác xã chúng tôi cũng được có.
Có cái kinh tế, cái doanh thu để mà mình trang trải mỗi ngày anh.
Việc phòng chống Covid hiện tại có đạt được hiệu quả.
Thì các bạn học sinh sinh viên mình cũng đã được quay trở lại đi học.
Thì về khối lượng các bạn học sinh sinh viên đi lại.
Thì chiếm khoảng 35% sản lượng đi lại của hành khách trên các tuyến xe buýt.
Thì hy vọng trong cái thời gian mà các bạn học sinh sinh viên đi học lại.
Thì cũng sẽ nâng cao được sản lượng của vận tải hành khách công cộng trên địa bàn thành phố.
Hiện tại tp hcm đã mở lại 86 trên 90 tuyến trợ giá.
Và 10 trên 36 tuyến không trợ giá.
Từ đây đến đầu tháng 3 năm nay, Trung tâm Quản lý Hành khách Công cộng Tp Hcm.
Sẽ tiếp tục phục hồi lại tất cả các tuyến, tăng chuyến.
Và mở thêm các tuyến kết nối trực tiếp tận khuôn viên các trường đại học.
Để phục vụ học sinh sinh viên.
Thời gian hoạt động của xe buýt sẽ được kéo dài từ 5 giờ đến 21 giờ.
Thay vì 5 giờ đến 19 giờ như lúc trước.
Chúng tôi tập trung ưu tiên.
Cho các tuyến xe buýt trục đi qua các trường học, các đại học.
Cũng như là khu chế xuất công nghiệp.
Chúng tôi tăng số chuyến lên và đồng thời cũng có tổ chức giám sát.
Thường xuyên cái sản lượng của tuyến này để mình có những cái điều chỉnh cho phù hợp.
Việc tăng tuyến này cũng là góp phần giúp cho các doanh nghiệp ổn định hơn.
Sau thời gian dài ảnh hưởng do dịch Covid-19.
Học sinh, sinh viên, người lao động.
Là những đối tượng thường xuyên sử dụng đi lại bằng xe buýt.
Để đảm bảo an toàn cho các hành khách tại các bến trạm.
Như trên xe, Trung tâm Quản lý Giao thông Công cộng thành phố.
Đang thực hiện rà soát trang bị hệ thống camera an ninh.
Đèn chiếu sáng tại các trạm.
Khi có vấn đề về mất an ninh, trung tâm quản lý sẽ liên hệ.
Với cơ quan công an gần nhất để có những can thiệp kịp thời.